Liên quan đến việc 100% các trường của nhiều tỉnh đều chọn một bộ sách giáo khoa lớp 1 mới.
Dư luận cho rằng có sự không khách quan, bất bình thường và có khuất tất bên hành lang của nghị trường.
Phóng viên của truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với các đại biểu Quốc hội về các ý kiến xung quanh vấn đề này.
Dư luận cho rằng việc có nhiều tỉnh mà 100% các trường đều chọn một bộ sách giáo khoa lớp 1 là điều bất bình thường.
Và có sự khuất tất, thậm chí còn mang tính lợi ích nhóm.
Theo tôi thì cái việc mà đã giao quyền cho các địa phương và giao quyền cho các nhà trường để lựa chọn sách giáo khoa.
Thì cái bộ chúng ta phải tin tưởng vào cái hội đồng đó lựa chọn sách giáo khoa nào tốt.
Thì cái địa phương đó cũng sẽ lựa chọn cái sách giáo khoa cho cái địa phương hoặc là cho nhà trường.
Thì cái việc này thì đối với cả cái góc độ, với góc độ quan điểm của tôi thì không có gọi là quá.
Chúng ta không nên quá là phải quan tâm quá đến cái việc là trùng với nhau. Đấy, trùng với nhau về cái việc lựa chọn của mình.
Luật đã cho phép là các trường tự chủ trong cái vấn đề là lựa chọn bộ sách giáo khoa.
Như vậy là họ làm đúng là đúng luật.
Cái thứ hai nữa là trên thực tế để lựa chọn cho được một cái bộ sách giáo khoa tốt.
Không phải là chuyện dễ, không phải ai cũng làm được.
Và vì vậy cho nên rất có thể là các hiệu trưởng của các trường.
Người ta trao đổi với nhau, người ta bàn bạc với nhau.
Trước hết là vấn đề của chuyên môn, của học thuật, chứ chưa chắc đã là vì tiêu cực.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, để đổi mới áp dụng thành công thì nên bắt đầu từ các.
Cơ sở giáo dục và trước tiên là thực hiện quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm của các nhà trường.
Trong việc lựa chọn sách giáo khoa.
Đây là cái bước đầu tiên chúng ta đang thử nghiệm cái việc mà gọi là bắt đầu.
Để thực hiện cái nghị quyết 88 và thực hiện luật giáo dục sửa đổi.
Thì chúng ta cũng phải để qua một cái năm này để xem là khi mà triển khai.
Cái vấn đề đó áp dụng vào trong các trường ấy thì nó như thế nào?
Còn ngay cái ban đầu này chúng ta cũng chưa nên đánh giá vội.
Tôi cho rằng cũng phải đợi thời gian xem.
Trên thực tế họ lựa chọn như vậy có tốt không?
Giảng dạy có kết quả tốt cho học sinh không?
Và vẫn còn thời gian để cho chúng ta tiếp tục đánh giá này và thậm chí là phán xét.
Không có gì phải vội cả.
luật giáo dục năm hai nghìn mười năm
2019 quy định, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định việc lựa chọn sách giáo khoa.
Sử dụng ổn định trong cơ sở giáo dục phổ thông trên địa bàn.
Theo quy định của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Năm nay là năm đầu tiên các tỉnh thực hiện việc này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng chưa có tổng kết về việc lựa chọn sách giáo khoa của các địa phương.
Mọi việc vẫn còn là quá sớm để nói lên được điều gì đó.